Đang vận chuyển trái phép 1.200 viên ma túy tổng hợp, đối tượng Nguyễn Việt Thắng.
Sinh năm 1992, trú tại tổ 4, phường Thanh Bình, thành phố Điện Biên Phủ.
Đã bị công an tỉnh Điện Biên phối hợp cùng các lực lượng bắt giữ.
Tối qua ngày 22 tháng 3 tại km 377 + 300 quốc lộ 6, tổ công tác số 1 đội 1266 chủ trì.
Phối hợp với trạm cảnh sát giao thông Tuần Giáo, công an huyện Tuần Giáo.
Kiểm tra xe khách chạy tuyến Điện Biên Tuyên Quang, phát hiện đối tượng Nguyễn Việt Thắng.
Đang cất giấu trong ba lô một gói màu đen, bên trong chứa 6 gói màu xanh.
Gồm 1.200 viên ma túy tổng hợp.
Hiện tổ công tác đã tiến hành bắt giữ đối tượng cùng tang vật và bàn giao cho cơ quan chức năng.
Để tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý đối tượng nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Tại Thừa Thiên Huế, qua công tác nghiệp vụ, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tp Huế bắt quả tang Lê Đức Khánh Duy, sinh năm 1998, trú tại Thủy Biều, thành phố Huế.
Có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, bước đầu Duy khai nhận trước đó Duy ra Hải Lăng, Quảng Trị mua ma túy loại heroin.
Duy đã sử dụng một phần và số còn lại bỏ trong túi quần thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Hiện công an tp Huế đã tạm giữ hình sự đối với Duy để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Gây ra 7 vụ trộm cắp tài sản tại các khu trọ trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đoàn Minh Thắng, chú phường Hòa Minh, quận Liên Triều.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng khởi tố và bắt tạm giam.
Qua xác minh, công an quận đã làm rõ và bắt giữ Đoàn Minh Thắng khi đang di chuyển tại địa bàn quận Liên Triều.
Tại cơ quan điều tra, Thắng thừa nhận hành vi phạm tội của mình bằng thủ đoạn lợi dụng các khu trọ vắng người.
Thắng dùng kìm cộng lực cắt khóa cửa, lấy trộm máy tính xách tay và các thiết bị điện tử.
Đem bán cho các tiệm cầm đồ lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Cho đến thời điểm bị phát hiện, Thắng đã trộm cắp được 7 vụ, tổng giá trị tài sản trên 100 triệu đồng.
Được biết Thắng đã có tiền án về tội trộm cắp tài sản, mới ra tù năm 2017.
Thông tin chúng tôi vừa cập nhật, đến 8 giờ sáng ngày hôm nay, Công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn đang phối hợp với các bên liên quan phong tỏa khám nghiệm hiện trường vụ hỏa hoạn.
Tại trung cư Caroline 5, phường Lũy Bán Bích, phường Hòa Thạnh.
thông tin ban đầu vào lúc năm giờ sáng ngày hôm nay công an quận tân phú tp hcm
Tầng 10 của trung cư, cư dân phát hiện hô hoán nhau tháo chạy ra ngoài.
Tại khu vực sảnh, nhiều người chứng kiến hai mẹ con lao từ khu vực lan can căn hộ đang rực lửa xuống đất và tử vong.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm đã huy động nhiều xe chữa cháy đến hiện trường.
Không chế đám cháy ngay sau đó. Hỏa hoạn làm nhiều tài sản bên trong căn hộ ở tầng 10 bị hư hại nặng.
Hai căn hộ liền kề nơi xảy ra hỏa hoạn bị ảnh hưởng, tường ám khói đen.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin về vụ việc trong các bản tin sau.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ trọng án xảy ra vào ngày 21 tháng 3 tại địa bàn xã Minh Xuân, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Sau nhiều nỗ lực truy bắt cho đến khoảng 8 giờ 20 phút ngày 22 tháng 3, Công an tỉnh Yên Bái đã phát hiện nghi phạm chết.
Trong tư thế treo cổ tại khu vực núi đá thuộc thôn Kéo Quạng, xã Minh Xuân, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái, cách nhà đối tượng khoảng 300 m.
Trước đó vào khoảng 11 h 30 phút ngày 21 tháng 3, nghi phạm Bùi Văn Đảng sinh năm 1990, trú tại thôn Kéo Quạng, xã Minh Xuân, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Đã dùng dao tấn công khiến anh Bùi Văn Trinh, xã Minh Xuân, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái tử vong tại chỗ.
Sau đó tiếp tục dùng dao tấn công khiến anh Trần Văn Dũng chú tại xã Minh Xuân, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái bị trọng thương.
Sau khi gây án, đối tượng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Lợi dụng lúc người bán hàng không để ý, đối tượng Lã Thị Thu Hoa đã trộm cắp tài sản.
Công an xã Minh Tân, huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định vừa bắt giữ đối tượng Lã Thị Thu Hoa, trú tại tỉnh Thái Bình về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào khoảng 7 giờ sáng.
Ngày mười 9 tháng 3, chị Bùi Thị Thu Mị trú tại thành phố Nam Định đang bán hàng quần áo tại chợ Quán Chuột.
Lợi dụng lúc chị Mị không để ý, Lã Thị Hoa đã nhanh tay lấy trộm chiếc túi của chị Mị để trong giỏ hàng ngoài cửa quầy.
Hòa đã lục túi và lấy khoảng hơn 6 triệu đồng rồi giấu vào người.
Trước khi rời đi, Hoa đã bỏ chiếc túi lại ở cửa hàng giày dép bên cạnh.
Sau khi phát hiện bị mất cắp, chị Mị đã chi hô.
Tổ công tác của công an xã Mỹ Tân đang làm nhiệm vụ gần đó cùng ban quản lý chợ Quán Chuột đã bắt giữ Lã Thị Hoa.
Tại cơ quan công an, Lã Thị Hoa đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Mới đây tại khu vực khóm 1 phường 1 thành phố Cà Mau, lực lượng chức năng đã phát hiện 4 đối tượng gồm Nguyễn Chí Nguyện, Nguyễn Trọng Lý, Lê Nguyễn Mạnh Tường và Lê Ngọc Lên mang đi trên hai xe mô tô mang theo dao tự chế.
Tăng vật thu giữ có một dao tự chế và một gậy ba khúc.
Các đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn qua mạng xã hội với nhóm thanh niên khác nên các đối tượng đã mang theo hung khí và hẹn đến khu vực khóm 1 phường 1 để giải quyết mâu thuẫn.
Trên đường đến điểm hẹn thì bị lực lượng tuần tra phát hiện và tạm giữ cùng tăng vật.
Vào ngày 19 tháng 3, Công an xã Tam Hồng, huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc đã triệu tập nhóm 14 đối tượng từ 14 cho đến 17 tuổi gây mất trật tự công cộng để giáo dục và giúp cho các em nhận thức đúng đắn về hành vi sai phạm của mình.
Phóng viên antv đã có phản ánh ngay sau đây.
Ngày 13 tháng 3 năm 2022, Công an xã Tam Hồng, huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc tuần tra trên địa bàn phát hiện một số thanh niên có tuổi đời còn rất trẻ, đi trên hai xe gắn máy và nhiều xe đạp điện, mang theo nhiều hung khí.
Khi đến thôn Phù Lưu, xã Tam Hồng, lực lượng công an đã ập đến chặn xe, phong tỏa, tạm giữ các phương tiện và các đối tượng cùng số hung khí trên.
Qua tất cả hành vi trên, bọn em nhận thấy là.
Hành vi của mình là sai trái và trái với pháp luật.
Tại cơ quan công an, nhóm thanh thiếu niên khai nhận do có mâu thuẫn từ trước nên hẹn nhau qua mạng xã hội Facebook để giải quyết mâu thuẫn.
Qua sự việc trên thì công an xã Tam Hồng đã phối hợp với chính quyền địa phương cùng với các bậc phụ huynh.
Tuyên truyền trên hệ thống loa và tới từng thôn để mà người dân nâng cao cái tinh thần.
Cảnh giác và quan tâm đến tâm tư đời sống nguyện vọng của các cháu thanh thiếu niên tuổi đang lớn để mà có những cái răn đe giáo dục đối với các cháu.
Đây là hành vi gây mất trật tự công cộng, không chỉ làm suy thoái lối sống của các em học sinh đang ngồi trên ghế nhà trường.
Mà còn tiềm ẩn nhiều mối hệ lụy ảnh hưởng đến tâm lý học tập và rèn luyện của các em.
Vì vậy, để ngăn chặn tình trạng trên, ngoài sự vào cuộc của lực lượng chức năng.
Các gia đình cần có phương pháp quản lý và định hướng về suy nghĩ và hành động của con em mình.
Mọi người dân khi gặp những tình huống như trên cần cung cấp thông tin kịp thời, chính xác đến cơ quan công an.
Nơi gần nhất để góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Liên quan đến những sai phạm xảy ra tại dự án khu đô thị mới Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh do công ty Tây Hồ làm chủ đầu tư.
Vào chiều ngày hôm qua, ngày 22 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với ông Nguyễn Tấn Hoàng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Nhà và Xây dựng Tây Hồ, gọi tắt là Công ty Tây Hồ.
Trước đó vào ngày 14 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Tân Tú Hải, thành viên Hội đồng Quản trị, nguyên Tổng Giám đốc Công ty Tây Hồ.
Đặng Quang Tuấn, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Tây Hồ. Phan Việt Anh, nguyên Phó Tổng Giám đốc Công ty Tây Hồ.
Chu Thị Ngọc Nga, trưởng ban kiểm soát công ty Tây Hồ.
Những bị can này bị khởi tố bắt tạm giam vì vi phạm pháp luật trong quá trình thực hiện dự án khu đô thị mới ở huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Được biết, công ty Tây Hồ là chủ đầu tư dự án khu đô thị mới Quế Võ Bắc Ninh được triển khai từ năm 2003.
Bao gồm đất xây dựng nhà ở được bố trí làm nhà biệt thự, nhà ở xã hội và nhà ở phân lô.
Ngoài ra dự án còn có đất dành cho trường học, trụ sở hành chính, trung tâm thương mại, văn hóa, triển lãm, đất cây xanh, đất giao thông.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre đã khởi tố bắt tạm giam đối với Nguyễn Minh Toàn và Hồ Thành Đạt.
Cùng chú tại huyện Rồng Trôm để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Vào chiều ngày
Tháng 3 do không có tiền tiêu xài cho nên Toàn và Đạt đã đi xe mô tô đến quán cà phê giải khát Lộc Hương ở xã Hưng Nhượng.
Do ông Huỳnh Hữu Lộc làm chủ với mục đích là cướp tài sản.
Tại đây cả hai đã dùng dao và vỏ chai nước ngọt để khống chế ông Lộc cùng với nhân viên của quán, cướp tiền rồi tẩu thoát.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Số tiền cướp được, cả hai đã mua ma túy để sử dụng.
Đối tượng Lường Văn Huỳnh sinh năm 1997.
Trú tại xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, vừa bị bắt quả tang về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại khu vực bản Mo, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ gồm 1.000 viên ma túy tổng hợp và một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng Huỳnh khai nhận đã mua số ma túy trên của một người đàn ông không rõ danh tính.
Tại khu vực biên giới nhằm bán kiếm lời.
Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang cho biết vừa phát hiện bắt quả tang một xe ô tô tải.
Vận chuyển 56 chiếc loa có nhãn mác nước ngoài nghi vấn nhập lậu trên địa bàn huyện biên giới Tịnh Biên.
Trước đó tại khu vực khóm Xuân Phú, thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Tổ công tác phát hiện bắt quả tang Phan Thiện Trí, trú tại huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Điều khiển xe ô tô tải chở 56 cái loa nhãn mát nước ngoài trị giá 448 triệu đồng.
nghi vấn là hàng hóa nhập lậu.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh được nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa trên.
Làm việc với tổ công tác, bước đầu tài xế Trí khai nhận vận chuyển thuê số loa trên.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang với tiền công là 4 triệu đồng.
Công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội vừa phối hợp với Cục Quản lý Thị trường Hà Nội.
Phát hiện bắt giữ một tụ điểm chuyên cung cấp bình khí cười cho các nhà hàng quán bar.
Và đây là một tụ điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Hoạt động với phương thức thủ đoạn tinh vi, rất khó để kiểm tra xử lý.
Chủ của lô hàng bình khí cười này là Nguyễn Văn Tính.
Sinh năm 1992, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Địa điểm được tính tập kết hàng hóa là tại khu đất dự án đường 50 m.
Cuối đường Dương Đình Nghệ, Yên Hòa, Cầu Giấy.
Đây là đất dự án, ít người đi lại và được tính trang bị rất nhiều camera.
Ở quanh khu vực kho hàng để giám sát khách ra vào.
Trong trường hợp phát hiện những người lạ, đối tượng sẽ ngừng giao dịch.
Và đóng cửa để tránh bị kiểm tra phát hiện. Qua quá trình nắm bắt tình hình thì chúng tôi thấy là có cái căn cứ là có dấu hiệu rõ ràng, tôi đã báo cáo ban chỉ huy quận để phối hợp với đội quản lý thị trường số 13 đã tiến hành kiểm tra và phát hiện đối tượng tập kết ở tại cái nhà kho ở chỗ bãi đất trống thuộc phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy. Trong quá trình mà đối tượng
Động đối tượng là thường là sử dụng mạng xã hội để quảng cáo bán hàng và thuê shipper.
Những người vận chuyển hoặc là đối tượng dùng những cái ba lô du lịch loại to.
Để giấu cái bình khí cười vào trong để ngụy trang.
Thời điểm tổ công tác của đội cảnh sát kinh tế phối hợp với đội quản lý thị trường.
Số 13 Hà Nội kiểm tra kho chứa hàng hóa.
Phát hiện Tính đang chuẩn bị vận chuyển khí N2O cung cấp cho khách.
Tổ công tác phát hiện trong kho có.
Tổng số 163 bình khí N2O các loại không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Phát hiện tại thời điểm thì là không có nhãn mác.
Không có hóa đơn chứng từ chứng minh rõ nguồn gốc xuất xứ.
Và chúng tôi đang tiến hành điều tra tiếp để có biện pháp xử lý.
Sắp tới thì cũng tình hình dịch Covid cũng đang giảm xuống.
Cho nên là các quán karaoke sẽ được mở lại.
Thì các đối tượng đang tập kết những lượng hàng hóa khá lớn.
Để tiêu thụ trên thị trường.
Vâng, với số lượng lớn bình khí bóng cười bị phát hiện.
Tại một điểm tập kết nhà kho trên địa bàn Cầu Giấy như thế này.
Đã cho thấy là các đối tượng đang có sự chuẩn bị tập hợp hàng hóa.
Để sẵn sàng cho khi mà nhiều hoạt động dịch vụ được hoạt động trở lại.
Thì sẽ tung ra thị trường để tiêu thụ.
Khí N2O hay còn được gọi với tên khí cười.
Chất khí này khiến người hút có cảm giác phấn khích, ảo giác gây cười.
Khí cười N2O là nhóm chất gây nghiện.
Thuộc nhóm gây ảo giác có xu hướng tăng liều.
Người dùng có thể bị phụ thuộc, nghiện, tương tự heroin.
Việc sử dụng N2O kéo dài hoặc lạm dụng với mục đích giải trí không được kiểm soát.
Có thể gây ra các vấn đề nghiêm trọng về thần kinh, tim mạch, ức chế não.